Quý vị thân mến, nhiều hoạt động lễ hội mùa thu Bát Xát năm 2022 đang diễn ra vào cuối tuần này.
Trong đó có trải nghiệm dù lượn bay giữa mùa vàng tại xã Mường Hum, Bát Sát, Lào Cai.
Và thời tiết tại đây thì đang khá thuận lợi để phục vụ các du khách.
Vâng, từ sáng đến chiều thì trời nắng mây đan xen và nhiệt độ mát mẻ.
Chính vì vậy mà 30 phi công cũng có thể thực hiện nhiệm vụ của mình một cách thuận lợi.
Phải đến chiều tối nay thì mưa rông mới xuất hiện tại khu vực này.
Và những ngày vừa rồi thì thủ đô Hà Nội đã đón một đợt mưa lớn nhất trong tháng 8.
Ở nhiều nơi thì người dân chịu cảnh phố cũng như sông.
Và dự báo là từ nay cho đến cuối tháng sẽ không có trận bão nào nữa.
Thế nhưng đến tháng 9 thì dự báo sẽ có nhiều trận bão gây mưa nhiều với lượng mưa lớn.
Nên tình trạng ngập úng sẽ quay trở lại.
Vâng, người dân ở khu vực vùng trũng thấp có thể chuẩn bị sẵn các bao cát.
Tính toán chuyển đồ đạc lên trên cao.
Tranh thủ kiểm tra và nạo vét cống rãnh quanh nhà trong những ngày thời tiết thuận lợi.
Và từ ngày hôm nay ạ, cả nước sẽ có xu thế giảm mưa.
Thời tiết chủ đạo là nắng cả ngày.
Chỉ còn một vài nơi sẽ xuất hiện mưa rông vào chiều tối.
Mưa sẽ xuất hiện ít hơn vào ngày cuối tuần nên là quý vị có thể tham gia nhiều hoạt động vui chơi.
Tuy nhiên, có một lưu ý là tia cực tím trên khắp cả nước đều ở mức cao.
Vì vậy nên quý vị cần đeo kính để tránh cho mắt bị thoái hóa, thậm chí là đục thủy tinh thể.
Vâng, đó là một vài thông tin rất là hữu ích về tình hình thời tiết nổi bật.
Và hy vọng sẽ giúp quý vị sẽ có một ngày mới vui vẻ hơn khi mà tham gia lựa chọn các hoạt động ngoài trời.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé